Đái tháo đường hay còn gọi là tiểu đường là bệnh rối loạn chuyển hóa đặc trưng với biểu hiện lượng đường ở trong máu luôn ở mức cao hơn so với bình thường.
Do cơ thể thiếu hụt về tiết insulin hoặc đề kháng với insulin hoặc cả hai, dẫn đến rối loạn quan trọng về chuyển hóa đường, đạm, mỡ và chất khoáng.
Khi mắc bệnh tiểu đường, bệnh nhân không thể tự chuyển hóa các chất bột đường từ các thực phẩm ăn vào hàng ngày để tạo ra năng lượng.
Lâu dần gây nên hiện tượng tăng dần đường tích tụ trong máu.
Nếu lượng đường trong máu luôn ở mức cao sẽ gia tăng các nguy cơ bệnh lý tim mạch.
Đồng thời gây tổn thương ở nhiều cơ quan bộ phận khác như thần kinh, mắt, thận và nhiều bệnh lý nghiêm trọng khác.
Người bệnh bị tiểu đường thường gặp các biến chứng cấp tính như hôn mê do tăng áp lực thẩm thấu, hôn mê do nhiễm toan, hôn mê do hạ đường huyết.
Đây là những biến chứng có thể đe dọa đến tính mạng bệnh nhân.
Các biến chứng mạn tính như biến chứng mạch máu lớn, tim mạch, đột quỵ, mạch máu ngoại biên, mạch máu nhỏ, bệnh thận, mắt, thần kinh.
Việc điều trị đái tháo đường hiệu quả cần kết hợp với nhiều yếu tố, bao gồm cải thiện chế độ ăn uống, hạn chế tinh bột, đường và chất béo, tăng cường rau xanh nhiều chất xơ, tập luyện thể dục thể thao ít nhất 30 phút mỗi ngày.
Tuân thủ điều trị, nhất là việc sử dụng thuốc đều đặn. Khám sức khỏe định kỳ để theo dõi tình trạng đường huyết và tầm soát các biến chứng đi kèm.
Với người bệnh đái tháo đường, việc điều trị bằng thuốc rất quan trọng và cần tuân thủ liều lượng, thời gian sử dụng của bác sĩ nội tiết và đái tháo đường.
Các nhóm thuốc điều trị đái tháo đường được phân thành hai nhóm chính, nhóm insulin và nhóm hạ đường huyết thông qua đường uống.
Ở nhóm 1, insulin được sử dụng chủ yếu trong điều trị bệnh tiểu đường tuýp 1 do tuyến tụy không còn khả năng tạo ra insulin.
Mục tiêu của điều trị là đưa insulin từ bên ngoài vào cơ thể, giúp giải phóng lượng đường ứ đọng trong máu. Insulin cũng được sử dụng trong điều trị đái tháo đường tuýp 2 khi cần. Insulin có nhiều loại khác nhau phù hợp cho tình trạng bệnh lý của.
Người bệnh. Nhóm 2 là thuốc tiểu đường dạng ống. Thuốc điều trị tiểu đường dạng ống thường dùng cho người mắc bệnh tiểu đường loại 2.
Những loại thuốc này được kê đơn cùng với việc tập thể dục thường xuyên và thay đổi chế độ ăn uống.
Nhiều nhóm thuốc uống tiểu đường có thể sử dụng kết hợp với nhau hoặc với insulin để đạt được hiệu quả kiểm soát đường huyết.
Hiện nay, đang xảy ra tình trạng nhiều người tự ý bỏ thuốc đái tháo đường, đây là hành động rất nguy hiểm đối với sức khỏe.
Việc ngừng thuốc khiến đường huyết sẽ tăng dần, người bệnh khó nhận biết, đến lúc đường huyết tăng quá cao, người bệnh gặp các biến chứng cấp tính như tăng áp lực thẩm thấu, nhiễm toan ceton dẫn đến hôn mê, thậm chí nguy hiểm đến tính mạng.
Sau khi điều trị qua nguy kịch, người bệnh có thể bị các di chứng ở não. Hơn nữa, khi ngừng thuốc, đường huyết không ổn định diễn ra trong thời gian dài gây tổn thương mạch máu, dẫn đến các biến chứng mạn tính như bệnh tim mạch, đột quỵ, suy thận, các vấn đề về thị lực, tổn thương thần kinh, bệnh về nướu.
Bệnh tiểu đường là một bệnh lý mãn tính và thường có xu hướng tăng nặng theo thời gian, nên việc dùng thuốc thường phải kéo dài dai dẳng. Tuy nhiên, không phải ai cũng bắt buộc dùng thuốc cả đời. Trong một số trường hợp, người bệnh có thể điều chỉnh hoặc ngừng uống thuốc tiểu đường.
Sau đây là những chia sẻ của tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Quang Bảy, trưởng khoa nội tiết đái tháo đường Bệnh viện Bạch Mai về vấn đề này. Vâng, cái việc mà ngừng thuốc thì nó có thể gây ra gọi là những cái tác dụng phụ hoặc là những cái biến chứng ngắn hạn và dài hạn. Cái biến chứng ngắn hạn đấy là cái gì mà hay gặp ở
bệnh viên bác sĩ nguyễn quang bảy trưởng khoa nội tiết đài tháo đường bệnh viên bạch mai về vấn đề này